Hàng loạt giải pháp của các hãng hàng không trong nước như tăng cường thêm máy bay, bay đêm, giảm tải tắc nghẽn ở Tân Sơn Nhất, mở lối đi riêng lên máy bay cho hành khách để tiết kiệm thời gian làm thủ tục ở sân bay đông đúc trong dịp Tết Nguyên đán 2020.
Cụ thể, hãng hàng không Vietjet đón nhận thêm hai máy bay A321 mới, nâng tổng số máy bay lên 80 chiếc, sẵn sàng phục vụ nhu cầu đi lại mùa cao điểm Tết Nguyên đán, mùa lễ hội đầu năm và kế hoạch mở rộng mạng bay trong năm 2000.
Bamboo Airways đang tăng cường các chuyến bay thêm tại Tân Sơn Nhất đi đến các sân bay khác trên đường bay Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Vinh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng.
Bamboo Airways sẽ tiếp tục bổ sung gần 200.000 chỗ ngồi, tương ứng 299 chuyến bay trên các đường bay nội địa trong giai đoạn Tết cao điểm từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 10.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Vietnam Airlines bố trí quầy làm thủ tục và cửa lên vé máy bay riêng để phục vụ hành khách bay giữa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, giúp hành khách tiết kiệm thời gian chờ đợi làm thủ tục bay.